Thưa quý vị, ngày hôm nay không khí lạnh có phần suy yếu.
Tuy nhiên, thời tiết vẫn lạnh tại nhiều khu vực trên cả nước.
Và có nơi trời còn mưa.
Nên quý vị hãy chú ý giữ gìn sức khỏe.
Mặc áo ấm và mang theo ô hay áo mưa khi ra đường.
Với khu vực miền Bắc thì phía Tây Bắc Bộ nhiều mây.
Có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét.
Có nơi rét đậm, nhiệt độ thấp nhất vào khoảng từ 11 đến 14 độ.
Và có nơi dưới 10 độ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 16 đến 19 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc là từ 20 đến 23 độ.
Có nơi trên 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ thì nhiều mây, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 2, 3, trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm rét hại.
Vùng núi cao thì có khả năng là có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 12 đến 15 độ.
Có nơi dưới 8 độ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 16 đến 19 độ.
Còn tại miền Trung, miền Nam và Tây Nguyên.
Thời tiết chủ đạo là nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề phòng có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.